Tại Đà Nẵng, Hội nạn nhân chất độc da cam Đà Nẵng phối hợp với báo Đà Nẵng, Đài Phát thanh và Truyền hình Đà Nẵng và Hội Cựu chiến binh thành phố đã tổ chức lễ kỷ niệm 55 năm thảm họa da cam Việt Nam và chương trình Đồng hành đi bộ vì nạn nhân chất độc màu da cam.
Thành phố Đà Nẵng hiện có hơn 5.000 nạn nhân chất độc da cam, trong đó 1/4 là trẻ em. 10 năm qua, Hội nạn nhân chất độc da cam thành phố Đà Nẵng đã tích cực vận động các nhà hảo tâm trong nước và nước ngoài, đóng góp khoảng 100 tỷ đồng chăm lo cho nạn nhân chất độc da cam.
Tuy nhiên, đời sống nạn nhân chất độc da cam còn nhiều khó khăn, vì thế thành phố đã tiếp tục tổ chức nhiều hoạt động thiết thực nhằm gây quỹ và kêu gọi sự đóng góp của cộng đồng xã hội, giúp đỡ nhiều hơn cho các nạn nhân da cam.
Kỷ niệm 55 năm thảm họa da cam Việt Nam năm nay là dịp để mọi người nắm vững những chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước đối với công tác giải quyết hậu quả chất độc hóa học do Mỹ sử dụng trong chiến tranh Việt Nam, nâng cao nhận thức của xã hội về tính chất nguy hiểm và hậu quả lâu dài của thảm họa da cam đối với môi trường và con người Việt Nam. Đồng thời vận động các tầng lớp xã hội, các tổ chức cá nhân tiếp tục tham gia ủng hộ về tinh thần và vật chất, giúp đỡ nạn nhân vượt qua khó khăn, vươn lên trong cuộc sống và tạo.
Sự quan tâm ủng hộ của dư luận trong nước và quốc tế đối với việc đấu tranh đòi công lý của nạn nhân chất độc da cam ở Việt Nam.
Sáng ngày 5 tháng 8 tại thành phố Cần Thơ, Hội nạn nhân chất độc da cam thành phố Cần Thơ tổ chức lễ meeting kỷ niệm 55 năm thảm họa da cam ở Việt Nam. Trong khuôn khổ lễ meeting, ngoài hưởng ứng mạnh mẽ kỷ niệm 55 năm thảm họa da cam ở Việt Nam, kỷ niệm 10 năm thành lập Hội nạn nhân chất độc da cam, buổi lễ còn tuyên dương và trao bằng khen của Trung ương Hội.
Trao bằng khen của Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ, của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố cho các tập thể cá nhân đã tham gia và đóng góp tích cực trong công tác chăm lo cho nạn nhân da cam của thành phố. Tại buổi lễ, Chủ tịch Hội nạn nhân chất độc da cam thành phố Cần Thơ tiếp tục kêu gọi các tổ chức cá nhân và toàn xã hội hãy chung tay hành động vì nạn nhân chất độc da cam để góp phần chia sẻ sự mất mát và xoa dịu nỗi đau da cam cho.
Hơn 3 triệu nạn nhân của cả nước và 4.380 nạn nhân nhiễm chất độc da cam của thành phố Cần Thơ.
Hưởng ứng ngày nạn nhân chất độc da cam dioxin Việt Nam, sáng qua Hội nạn nhân chất độc da cam.
Dioxin tỉnh Thừa Thiên Huế đã tổ chức gặp mặt kỷ niệm ngày nạn nhân chất độc da cam dioxin.
Và tặng quà cho các nạn nhân chất độc da cam trên địa bàn tỉnh, cảm thông sâu sắc với nỗi đau.
Của các nạn nhân và gia đình, Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin tỉnh thường xuyên tổ chức nhiều.
Hoạt động thiết thực như hỗ trợ về nhà ở, vốn sản xuất, ưu đãi giáo dục, khám chữa bệnh. Đến nay.
Trên 9 huyện, thị xã, thành phố đã tổ chức hội với 63 cơ sở hội và hơn 3.000 hội viên. Toàn tỉnh.
Đã có trên 2.500 nạn nhân được hưởng các chế độ bảo trợ xã hội. Nhân dịp này, Hội nạn nhân chất độc.
Da cam dioxin tỉnh Thừa Thiên Huế đã tặng trên 400 phần quà cho các nạn nhân nhiễm chất độc da cam.
Dioxin trên địa bàn tỉnh.
Hôm qua, Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin Hà Tĩnh đã tổ chức kỷ niệm 55 năm thảm họa da cam.
Năm thành lập Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin Hà Tĩnh, sau 10 năm thành lập đến nay 100% huyện.
Thị, thành phố và xã có hoạt động hội với 12.587 hội viên. Các cấp hội đã vận động kêu gọi các tổ.
Chức và cộng đồng chia sẻ giúp đỡ các nạn nhân chất độc da cam dioxin với số tiền trên 40 tỷ đồng.
Hội đã đưa vào sử dụng trung tâm nuôi dưỡng dạy nghề xông hơi giải độc và chữa bệnh cho các nạn.
Nhân chất độc da cam dioxin. Hàng năm, Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin Hà Tĩnh đã trao quà nhân.
Các ngày lễ Tết cho các đối tượng nạn nhân chất độc da cam. Cũng trong ngày 5 tháng 8, Hội nạn nhân.
Chất độc da cam dioxin tỉnh Tuyên Quang đã tổ chức lễ kỷ niệm 55 năm thảm họa da cam ở Việt Nam. Sau.
Hơn 9 năm hoạt động, hiện tổ chức Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin tỉnh đã được thành lập ở 7 trên.
7 huyện thành phố và 83 trên 141 xã phường thị trấn với trên 2.300 hội viên. Hội cũng đã vận.
Động hàng trăm tổ chức cá nhân ủng hộ quỹ vì nạn nhân chất độc da cam tỉnh và các huyện với số tiền.
Hơn 3,2 tỷ đồng. Từ nguồn quỹ này mà hội đã hỗ trợ cho 166 gia đình nạn nhân sửa chữa và xây nhà.
Mới, hơn 900 lượt nạn nhân có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn được hỗ trợ khám chữa bệnh và tặng quà.
Tại buổi lễ, Ủy ban nhân dân tỉnh Tuyên Quang cũng đã có những phần quà tặng các nạn nhân da cam.
Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin tỉnh Tuyên Quang cũng đã tiếp nhận hơn 65 triệu đồng của các tổ chức, cá nhân ủng hộ.